Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị tổng kết công tác tuyển sinh năm 2022.
và triển khai công tác tuyển sinh năm 2023 trong Công an Nhân dân.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Hội nghị được tổ chức theo hình thức trực tuyến từ điểm cầu Bộ Công an.
Tới công an các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương và các trường Công an Nhân dân phía Nam.
Tại hội nghị, nhiều ý kiến nhấn mạnh.
Năm 2022 là năm đầu tiên triển khai thực hiện đề án số 04 của Bộ Công an.
Về đổi mới công tác tuyển sinh đại học chính quy, tuyển mới trong Công an Nhân dân.
Nhóm các học viện, trường Đại học Công an Nhân dân là một trong năm đơn vị tiên phong.
Tổ chức kỳ thi riêng để làm căn cứ tuyển sinh.
Điều đó thể hiện sự đổi mới, sáng tạo trong công tác tuyển sinh Công an Nhân dân.
Tăng cường uy tín của các học viện, trường đại học Công an Nhân dân.
Trong hệ thống các cơ sở giáo dục đại học.
Phát biểu tại hội nghị, ghi nhận và biểu dương những kết quả đã đạt được.
Trong công tác tuyển sinh năm 2022, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị.
Thời gian tới, công an các đơn vị địa phương, các học viện, trường Công an Nhân dân.
Tổ chức thực hiện tốt 5 nhóm nhiệm vụ, giải pháp, trong đó tập trung thực hiện hiệu quả.
Việc tiếp tục quán triệt, thực hiện nghiêm túc các quy định của Đảng, Chính phủ.
Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục.
Đào tạo trong công an nhân dân sát với lộ trình đổi mới của hệ thống giáo dục quốc dân.
Gắn với yêu cầu, nhiệm vụ công tác công an trong giai đoạn mới.
Đặc biệt là kế hoạch số 118 của Đảng ủy Công an Trung ương thực hiện nghị quyết số 12.
Của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch.
Vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Tổ chức thực hiện đề án đổi mới công tác tuyển sinh đại học chính quy trong Công an Nhân dân.
Giai đoạn 2023-2025, thực hiện tốt công tác tham mưu, phối hợp chặt chẽ trong quy trình tuyển sinh.
Đặt mục tiêu nâng cao chất lượng nguồn tuyển, lựa chọn được các cán bộ thực sự có trình độ.
Đáp ứng hiệu quả yêu cầu nhiệm vụ đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao cho toàn ngành.